Theo báo cáo của Hiệp hội Dệt may Việt Nam, trong 6 tháng đầu năm 2019, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may đã đạt gần 18 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,7% so với cùng kỳ và bằng 45,25% kế hoạch năm.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu hàng may mặc chạm mốc 14 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 8,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Mặt hàng vải đạt hơn 1 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 30%. Các mặt hàng xơ sợi đạt hơn 2,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,1%. Vải địa kỹ thuật tăng gần 17%, phụ liệu dệt may giảm 0,29%.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Hiệp hội, tình hình đơn hàng của các doanh nghiệp không được khả quan so với năm 2018. Tình trạng khan hiếm đơn hàng khá là phổ biến. Lượng đơn hàng của nhiều doanh nghiệp mới chỉ bằng khoảng 70% so với cùng kỳ năm 2018.
Đặc biệt, việc tiêu thụ sợi và phụ liệu gặp nhiều khó khăn. Vì vậy, các doanh nghiệp sẽ phải cố gắng rất nhiều mới có thể đạt được mục tiêu xuất khẩu 40 tỷ đô la Mỹ cả năm 2019.